chủ tịch nước nguyễn xuân phúc hứa trước quốc hội và đồng bào sẽ luôn tù dưỡng đạo đức cần kiệm liêm chính trí công vô tư thượng tôn pháp luật và tuyệt đối tuân thủ hiến pháp thực hiện trọn vẹn đầy đủ mọi nhiệm vụ quyền hạn của chủ tịch nước
Trong bất kỳ hoàn cảnh nào, dù khó khăn hay thuận lợi, Chủ tịch nước sẽ luôn giữ và phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Cùng với các giá trị lịch sử, bản sắc văn hóa và truyền thống thiêng liêng của dân tộc.
Vì sự phát triển lớn mạnh, toàn diện và bền vững của đất nước ta.
Chủ tịch nước sẽ lắng nghe ý kiến, nguyện vọng của các tầng lớp nhân dân, trong đó có đội ngũ trí thức trong và ngoài nước.
Tiếp tục cải cách tư pháp, xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, tăng cường tiềm lực quốc phòng, an ninh, quan tâm thường xuyên, sâu sắc và hiệu quả.
Đối với việc xây dựng quân đội nhân dân, công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, một số lực lượng tiến thẳng lên hiện đại.
Luôn giữ gìn cuộc sống bình an cho nhân dân và sẵn sàng bảo vệ vững chắc nền hòa bình, độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc ta.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khẳng định sẽ nỗ lực cùng Quốc hội, Chính phủ và toàn hệ thống chính trị.
Theo sát việc thực hiện tầm nhìn, đường lối chiến lược phát triển toàn diện đất nước, với tinh thần không để một người dân nào bị bỏ lại phía sau.
Đặc biệt là ở những địa phương nghèo, vùng sâu, vùng xa, biên giới và hải đảo.
Trong bất kỳ trọng trách nào mà Đảng, Quốc hội và nhân dân giao phó.
Chủ tịch nước sẽ luôn giữ gìn sự đoàn kết, thống nhất trên dưới một lòng, tích cực lắng nghe, phát huy dân chủ.
Bám sát thực tiễn, kiên định ý Đảng lòng dân, coi đó là cội nguồn sức mạnh để đưa đất nước vững bước tiến lên phía trước.
Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội khóa 15 đã bầu đồng chí Phạm Minh Chính.
ủy viên bộ chính trị thủ tướng chính phủ nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Nghìn mười sáu 2021, giữ chức Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ 2021.
Trước Quốc hội và đồng bào cử tri cả nước, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tuyên thệ nhậm chức. Với 100.
100% đại biểu tham gia biểu quyết tán thành, Quốc hội chính thức thông qua nghị quyết bầu ông Phạm Minh Chính.
giữ chức vụ thủ tướng chính phủ nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
2021-2026. Theo quy định của Hiến pháp năm 2013.
Tổ chức Quốc hội năm 2014, Thủ tướng Chính phủ nhiệm kỳ mới tuyên thệ trước Quốc hội. Dưới cờ đỏ sao vàng thiêng liêng của Tổ quốc, trước Quốc hội và đồng bào cử tri cả nước, tôi, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam xin tuyên thệ.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với nhân dân, với Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nỗ lực phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Phát biểu nhậm chức, Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định, Chính phủ nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15 sẽ tiếp tục kế thừa và phát huy những kinh.
Quý báu của Chính phủ qua các thời kỳ.
Thấm nhuần phương châm đặt lợi ích quốc gia, dân tộc lên trên hết.
Trước hết, lấy dân làm gốc và xuất phát từ quyền lợi, lợi ích hợp pháp, nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Trong đó, nhiệm vụ cấp bách quan trọng hàng đầu hiện nay của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ là tập trung trí tuệ, nguồn lực, các biện pháp linh hoạt, sáng tạo, nhất là chiến lược vaccine.
Phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị, tinh thần đại đoàn kết dân tộc.
Kêu gọi sự chung sức, đồng lòng, nâng cao ý thức chấp hành và tinh thần tương thân tương ái, thương người như thể thương thân của nhân dân để chống dịch thành công.
Đồng thời đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội nhanh, bền vững, tiếp tục xây dựng đề xuất cơ chế, chính sách hỗ trợ người dân, doanh nghiệp trong điều kiện khó khăn hiện nay.
Bên cạnh đó, Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng nhấn mạnh nhiệm vụ.
Xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh trong chính phủ và chính quyền các cấp, đẩy mạnh hoàn thiện thể chế, phát triển nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa, chủ động phát hiện, tháo gỡ những rào cản, Hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế, xây dựng và hiện thực hóa chương trình chuyển đổi số quốc gia, phát triển kinh tế số, xã hội số để tạo động lực phát triển mới. điểm nghẽn về thể chế, cơ chế, chính sách, đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước gắn với phát triển kinh tế xanh, thích ứng với biến đổi khí hậu, tiếp tục củng cố tăng cường tiềm lực quốc phòng an ninh, Đẩy mạnh phát triển văn hóa, xã hội, tiến bộ, công bằng xã hội, hài hòa với phát triển kinh tế, phát huy giá trị văn hóa, sức mạnh con. kiên quyết kiên trì đấu tranh bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền.
Thống nhất toàn vẹn lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, nhất là an ninh con người, kiên trì giải quyết các tranh chấp về chủ quyền lãnh thổ, biển đảo bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế, Phát triển đất nước phồn vinh và hạnh phúc, phát huy truyền thống lịch sử hào hùng, xây dựng nền văn hóa dân tộc đậm đà bản sắc, xác định đây là những hóa xã hội thực hiện tiến bộ công bằng xã hội hài hòa. giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để phát triển nhanh và bền vững đất nước trong điều kiện mới.
Cũng trong phiên làm việc chiều nay, với 100% đại biểu có mặt tại hội trường biểu quyết tán thành, Quốc hội khóa 15 đã thông qua nghị quyết bầu đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng khóa 13, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao nhiệm kỳ 2016-2021, giữ chức Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao nhiệm kỳ
Trước Quốc hội và đồng bào cử tri cả nước, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình đã tuyên thệ nhậm chức.

Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với nhân dân, với hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Được Đảng phân công. Phát biểu nhậm chức, đồng chí Nguyễn Hòa Bình trân trọng cảm ơn Quốc hội tín nhiệm bầu đồng chí giữ chức Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Vừa là trách nhiệm rõ ràng. Trên cương vị là người đứng đầu cơ quan xét xử, thực hiện quyền tư pháp của Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao khẳng định sẽ tuân thủ sự lãnh đạo của Đảng, nghiêm chỉnh chấp hành hiến pháp, Tôi trân trọng cảm ơn nhân dân, cảm ơn Đảng, Tòa án Nhân dân tối cao phát huy truyền thống phục vụ nhân dân, tuân thủ sự lãnh đạo của Đảng, nghiêm chỉnh chấp hành hiến pháp pháp luật, pháp luật, thực hiện đầy đủ các nguyên tắc tư pháp tiên tiến, nỗ lực cao nhất để phát huy ưu điểm, thành tựu, khắc phục hạn chế, thiếu sót, chăm lo xây dựng tòa án nhân dân trong sạch, thực hiện đầy đủ các nguyên tắc tư pháp tiên tiến, nỗ lực cao nhất để phát huy ưu điểm, khắc phục hạn chế, vững mạnh và chuyên nghiệp. Đẩy mạnh hơn nữa công cuộc cải cách tư pháp với nhiều giải pháp đổi mới, sáng tạo để nâng cao chất lượng hoạt động và chăm lo xây dựng Tòa án nhân dân.
Của tòa án, để nền tư pháp nước nhà ngày càng phát triển, để nhân dân cảm nhận và thụ hưởng được công bằng và lẽ phải, nghiêm minh và nhân văn trong mỗi phán quyết tư pháp.
Cũng trong phiên làm việc chiều nay, với 100% đại biểu có mặt tại hội trường biểu quyết tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu đồng chí Võ Thị Ánh Xuân giữ chức Phó Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ. Kết ngày 26 tháng 7 năm 2021, quyết định.
Điều 1, bà Võ Thị Ánh Xuân, Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập, tự do, hạnh phúc, Tuyên Trung Đảng khóa 13, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, 2021-2026. Quốc hội cũng thông qua nghị quyết bầu Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao nhiệm kỳ 2021-2026 đối với ông Lê Minh Trí với 100% đại biểu có mặt tại hội trường biểu quyết tán thành. nhiệm kỳ 2021 Việt Nam, nhiệm kỳ 2020.
Trong phiên làm việc chiều nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã trình Quốc hội xem xét quyết định cơ cấu số lượng thành viên chính phủ nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15 gồm 27 thành viên.
Ngoài Thủ tướng Chính phủ thì có 4 Thủ tướng Chính phủ, 18 bộ trưởng các bộ và 4 thủ trưởng cơ quan ngang bộ.
Thủ tướng nhấn mạnh, việc cơ cấu số lượng thành viên chính phủ vừa đảm bảo sự kế thừa, ổn định với mục tiêu tiếp tục đổi mới tổ chức, hoạt động của chính phủ theo hướng tinh gọn, bảo đảm hoạt động hiệu lực, hiệu quả, thực hiện đúng, đầy đủ chức năng nhiệm vụ được giao theo quy định của hiến pháp và pháp luật.
Chiều nay, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã trao tặng huân chương lao động hạng 3 cho tập thể Công an tỉnh Bắc Giang vì có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trong đợt bùng phát dịch bệnh lần thứ tư vừa qua tại tỉnh Bắc Giang, Công an tỉnh Bắc Giang đã tập trung chỉ đạo, triển khai quyết liệt, khẩn trương, có hiệu quả sự chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh, kịp thời xây dựng và kích hoạt thực hiện các phương án kế hoạch công tác công an đáp ứng với các cấp độ của dịch bệnh, thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ kép vừa phòng chống dịch vừa đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ khôi phục phát triển kinh tế xã hội trên.
Cụ thể, với sự tăng cường hơn 600 cán bộ chiến sĩ của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động và y bác sĩ Bộ Công an, lực lượng Công an tỉnh Bắc Giang đã phối hợp thần tốc rà soát, truy vết hơn 5.700 F0, hơn 31.300 F1, hơn 117.300 F2, tham mưu thành lập trên 10.900 tổ COVID-19 cộng đồng, duy trì hơn 1.300 tổ chốt kiểm soát dịch bệnh, huy động gần 2.500 cán bộ chiến sĩ tham gia bảo đảm an ninh trật tự tại hơn 1.300 chốt kiểm soát, 276 khu cách ly tập trung và 20 cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19.
Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã biểu dương đánh giá cao thành tích mà Công an tỉnh Bắc Giang đạt được, đồng thời chỉ đạo trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp, khó lường hiện nay trên địa bàn cả nước, Công an tỉnh Bắc Giang không được lơ là mất cảnh giác, làm tốt công tác phòng ngừa dịch bệnh, tiếp tục tổ chức tiêm vaccine cho cán bộ chiến sĩ, đoàn kết thống nhất, thực hiện mục tiêu kép và thực hiện tốt nghị quyết Đại hội Đảng các cấp.

Chống dịch bệnh COVID-19. Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh, với quyết tâm cao, sự linh hoạt, sáng tạo, chủ động, Công an tỉnh Bắc Ninh đã phát huy vai trò nòng cốt của lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch, triển khai quyết liệt đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch bệnh, Quả công tác phòng chống dịch Covid-19 của Công an tỉnh. thực hiện tốt mục tiêu kép vừa phòng chống dịch, vừa giữ vững an ninh trật tự, phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của địa phương. Xin trân trọng đón nhận huân chương lao động hạng 3 về thành tích.

Trong công tác phòng chống dịch COVID-19, góp phần giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh, đồng thời nhấn mạnh tình hình dịch bệnh còn diễn biến phức tạp, cùng với việc thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh, Công an tỉnh Bắc Ninh tiếp tục phát huy vai trò là lực lượng tuyến đầu, là chỗ dựa của Đảng bộ, của nhân dân, cùng với các lực lượng khác thực hiện có hiệu quả các biện pháp, phương án phòng chống dịch bệnh trên địa bàn tỉnh, phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương. Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã tiếp xã giao ngài Christopher Klein, đại biện Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lương Tam Quang cảm ơn ngài đại biện Christopher Glenn và Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Việt Nam trong thời gian qua đã đóng góp thiết thực thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ cũng như quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan đối tác Hoa Kỳ phát triển tốt đẹp, đi vào chiều sâu, hiệu quả, thiết thực.
Bày tỏ tin tưởng hợp tác giữa hai nước, trong đó có hợp tác chuyên ngành giữa cơ quan an ninh, cảnh sát hai nước sẽ ngày càng chặt chẽ.
Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định Bộ Công an Việt Nam với chức năng, nhiệm vụ của mình sẽ tăng cường thúc đẩy hợp tác với Hoa Kỳ ở cả tầm chiến lược và các lĩnh vực hợp tác chuyên ngành.
Bộ Công an Việt Nam sẵn sàng trao đổi, phối hợp chặt chẽ với Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Việt Nam, phục vụ lợi ích chung của hai nước, góp phần xử lý, hạn chế các khác biệt trong quan hệ song phương, củng cố lòng tin chiến lược, đưa quan hệ song phương ngày càng đi vào chiều sâu.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị trong thời gian tới, Ngài Đại biện và Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Việt Nam tiếp tục là cầu nối, thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan đối tác Hoa Kỳ trên các lĩnh vực hợp tác chuyên ngành, hỗ trợ Bộ Công an Việt Nam nguồn lực phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thứ trưởng Lương Tam Quang tin tưởng thời gian tới, Ngài Đại biện và Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Việt Nam tiếp tục ủng hộ và thúc đẩy quan hệ song phương Việt Nam Hoa Kỳ nói chung, hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan đối tác Hoa Kỳ nói riêng.
Chân thành cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang đã dành thời gian tiếp. Ngài Christopher Klein chúc mối quan hệ hợp tác tốt đẹp Hoa Kỳ Việt Nam sẽ ngày càng phát triển, đạt được nhiều kết quả tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực hợp tác.
Ngài đại biện tin tưởng rằng thời gian tới, mối quan hệ phối hợp công tác giữa các cơ quan hữu quan Hoa Kỳ với Bộ Công an Việt Nam sẽ tiếp tục được đẩy mạnh, góp phần tăng cường sự hợp tác giữa hai quốc gia.
Thông tin cập nhật về diễn biến dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Bản tin dịch COVID-19 tối nay của Bộ Y tế cho biết đã có 2.006 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, chiều nay 17 bệnh nhân mắc COVID-19 ở mức độ nặng điều trị tại bệnh viện hồi sức 1.000 giường đã khỏi bệnh và được xuất viện.
Về số người nhiễm COVID-19 mới, đến 18 giờ chiều nay, Việt Nam có thêm 5.174 ca mắc COVID-19, riêng thành phố Hồ Chí Minh là 4.283 ca, còn Hà Nội có 81 ca. Tổng số ca mắc trong ngày là 7.882 ca.
Thưa quý vị, song song với việc đẩy mạnh công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Nhằm tạo thuận lợi thông thoáng cho các phương tiện luồng xanh quá cảnh qua đường vành đai 3 tại các điểm kiểm soát.
Sáng nay, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh đã kiểm tra tuyến đường vành đai 3 và chỉ đạo phương án thông luồng.
Tạo thuận lợi lưu thông phương tiện, hàng hóa, không để xảy ra đứt gãy sản xuất, lưu thông giữa thủ đô với các địa phương trong thời gian Hà Nội thực hiện chỉ thị 17.
Trong ngày đầu thực hiện giãn cách có thể xảy ra tình trạng tắc nghẽn giao thông trên quốc lộ 1.
Công an thành phố đã nhanh chóng điều chỉnh lại phương án tổ chức phân luồng theo 3 tầng ở chốt kiểm soát.
Nhờ đó tình trạng này đã giảm hẳn. Các lực lượng cũng đã thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo thành phố về việc tạo điều kiện cho các phương tiện vận tải đã có mã QR code trên luồng xanh quốc gia.

Mỗi ram theo mỗi chiều ra vào có hai lối để mở thông luồng qua đoạn tuyến vành đai 3.
Trước tình hình có nhiều cán bộ là lực lượng tuyến đầu chống dịch của thành phố nhưng đang ở địa bàn giáp danh với thủ đô như khu đô thị Eco Park tỉnh Hưng Yên gặp vướng mắc khó khăn trong việc ra vào thành phố.
Chủ tịch UBND thành phố lưu ý, hiện mới có luồng xanh cho phương tiện, cần mở rộng xem xét tạo thuận lợi cho người thực thi công vụ và phục vụ sản xuất kinh doanh trên địa bàn thành phố nhưng đang sinh sống ở các địa phương giáp ranh Hà Nội.
Chiều nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có công văn khẩn gửi thủ trưởng các sở, ban, ngành, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện về tăng cường các biện pháp giảm mật độ lưu thông trên đường.
Ubnd tp Hcm yêu cầu mọi người dân trên địa bàn thành phố hạn chế tối đa ra đường, các cửa hàng, cơ sở kinh doanh phải đóng cửa từ 18 giờ hôm trước đến 6 giờ sáng hôm sau, trừ các trường hợp sau.
Cấp cứu, các lực lượng làm công tác phòng chống dịch hoặc các lực lượng hỗ trợ theo yêu cầu điều phối để phòng chống dịch bệnh của cơ quan chức năng, chính quyền địa phương.